Liên quan đến việc khai thác than trái phép, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam đối với một số lãnh đạo cán bộ tại Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Cùng một số bị can khác về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Thanh Tuấn, giám đốc, và Nguyễn Thế Giang, phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Ngô Quyết, Bí thư huyện ủy Phú Bình, nguyên giám đốc Sở Công Thương cùng ba người khác là lãnh đạo phòng thuộc các sở Công Thương và Tài nguyên và Môi trường về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt giữ 19 bị can về các hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, mua bán, sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại Công ty Cổ phần Yên Phước, Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Mở rộng vụ án trên, cơ quan công an đã bắt giữ các cán bộ lãnh đạo các sở, đơn vị liên quan và hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ.